Hôm qua ngày 19 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Sơn, Thanh Hóa cho biết đã có kết quả điều tra vụ việc 75 người, chủ yếu là thiếu niên nhi đồng, bị bỏng xăng do việc đốt lửa trại ở xã Đông Anh, huyện Đông Sơn vào ngày 5 tháng 8.
Theo đó, cơ quan điều tra xác định nguyên nhân gây ra vụ việc là lỗi vô ý chủ quan của ban tổ chức đã không nhận thức được nền cát ướt, khi đổ xăng để làm mồi đốt sẽ loang theo nền cát dẫn đến khi châm lửa, lửa sẽ bốc nhanh và gây bỏng cho các cháu đứng xung quanh.
Được biết đến nay tất cả những người bị thương đều có đơn từ chối không đi giám định thương tích cũng như không yêu cầu bồi thường về dân sự.
Vì vậy, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Sơn đã ra quyết định không khởi tố vụ án trên.
Đồng thời xử lý hành chính đối với các ông Lê Minh Hải, chỉ huy phó Ban Chỉ huy quân sự Đông Anh về hành vi xâm hại đến sức khỏe người khác.
Lê Thọ Hưng, bí thư đoàn xã và Lê Bá Đức, phó bí thư đoàn xã về hành vi vi phạm các quy định về phòng cháy và chữa cháy trong sử dụng nguồn lửa, nguồn nhiệt, thiết bị dụng cụ sinh lửa, sinh nhiệt.